Loài động vật hoang dã đang được xếp loại nguy cấp tại Việt Nam và là đối tượng bị săn bắt rất nhiều từ tự nhiên.
Thế nhưng, công việc cứu hộ và chăm sóc động vật không hề dễ dàng với những thành viên của trung tâm Save Việt Nam Wildlife.
Số lượng cá thể tê tê cần phải chăm sóc, hồi phục sức khỏe đã lên tới 130 con.
Trong khi chuồng kiểm dịch chỉ có thể bảo đảm được điều kiện chăm sóc cho 32 cá thể.
Con số trên cho thấy số tê tê bị dính bẫy, bị buôn lậu đã vượt lên trên rất nhiều so với khả năng cứu hộ của trung tâm.
Phần lớn động vật hoang dã được cứu hộ tại trung tâm Save Vietnam Wildlife.
Trong đó có tê tê, đều là tang vật của những vụ án buôn lậu trái phép động vật hoang dã.
Nhiều vụ án kéo dài trong nhiều tháng, thậm chí nhiều năm.
Nên việc tái thả các cá thể động vật này là không thể nếu.
Nhiều vụ án chưa kết thúc.
Điều này khiến cho các con vật phải ở trong môi trường cứu hộ lâu hơn.
Và nếu thời gian này càng kéo dài lâu thì bản năng của con vật cũng càng bị suy giảm.
Và sẽ khó thích nghi lại với môi trường tự nhiên khi được tái thả.
Nhu cầu săn bắt và tiêu thụ lớn của người dân cũng là lý do chủ yếu.
Khiến cho sự an toàn của động vật được tái thả ra tự nhiên bị đe dọa.
Kể cả là các khu vực vườn quốc gia, khu bảo.
Bảo tồn nó cũng không an toàn.
Rất là nhiều các cái bẫy bách, bẫy, đặc biệt là các cái bẫy bằng cái dây vanh xe đạp nó rất là rẻ.
Và rất là nhiều các cái vườn quốc gia đang có các cái bẫy đấy.
Chúng tôi cũng đang nỗ lực làm việc với các cơ quan nhà nước.
Để mà làm tịch thu cũng như là bắt giữ các cái trường hợp mà mang bẫy bắt vào trong rừng.
Trong cái quá trình mà mình làm việc thì cũng là còn rất là nhiều cái khu vực.
Mà nó chưa đảm bảo cái điều kiện.
Mà cái môi trường sống cho động vật thì cũng sẽ hy vọng rằng là nó sẽ được cải thiện trong cái thời gian tới.
Tại Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam trong khuôn viên Vườn Quốc gia Tam Đảo.
Hiện đang có gần 200 chú gấu được sống trong khu bán hoang dã.
Để những chú gấu này được giải cứu và thoát khỏi cuộc sống cầm tù.
Là nỗ lực không ngừng nghỉ trong suốt 12 năm qua của những thành viên tổ chức động vật.

Mật gấu có tác dụng chữa trị nhiều loại bệnh.
Mà nạn nuôi nhốt gấu lấy mật đã tồn tại từ rất lâu ở nước ta.
Vốn là loài thú lớn ưa vận động, nhưng gấu lại bị bắt nhốt trong những chiếc lồng chật hẹp.
Chỉ để phục vụ nhu cầu lấy mật của con người.
Là loài vật có tên trong sách đỏ Việt Nam.
Nhưng gấu lại chưa nhận được sự quan tâm đúng mức mà chỉ là công cụ để con người kinh doanh.
Chính vì những lý do đó mà trong nhiều năm.
Và nỗ lực liên kết với các cơ quan kiểm lâm.
Tổ chức Động vật châu Á đã cố gắng giải cứu cho nhiều cá thể gấu trên mọi miền của đất nước.
Về sống tại Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam.
Việc đi cứu hộ, vận chuyển gấu về với trung tâm là không hề đơn giản.
Hiện nay có khoảng hơn 1.000 cá thể gấu đang bị nuôi nhốt trong cái trại nuôi gấu tư nhân đó.
Thì nếu mà muốn làm sao mà chúng ta có thể giải cứu toàn bộ mà có thể bảo tồn cái đàn gấu đấy.
Thì chúng ta phải tính đến cái việc mà xây thêm những cái trung tâm cứu hộ như thế này.
Để chúng ta có thể đảm bảo được cái đời sống con gấu đấy.
Mà nếu chúng ta muốn chấm dứt cái việc mà những hộ dân tiếp tục nuôi gấu để khai thác lấy mật.
Thì chúng ta phải giải cứu toàn bộ số gấu và đưa về các trung tâm.
Từ đó trở đi là khôi phục lại bản năng tự nhiên của chúng.
Mà dần dần có thể là nghĩ đến cái việc mà tái thả từ tự nhiên.
So với con số 1.000 cá thể gấu còn đang bị nuôi nhốt.
Thì quy mô nuôi và bảo đảm đời sống cho 200 con gấu của trung tâm là quá ít.
Phần lớn những chú gấu do bị nuôi nhốt và bị lấy mật trong thời gian quá dài.
Nên sức khỏe giảm sút, bị tàn tật và sống phụ thuộc vào con người.
Nên khả năng để tái thả vào tự nhiên là gần như không có.
Thêm vào đó, việc nghiên cứu để tìm được một môi trường sống.
Bảo đảm cho tái thả động vật hoang dã cũng là một bài toán khó. Nếu mà muốn tái thả lại thì chúng ta bắt đầu phải có những cái công trình nghiên cứu cái hệ sinh thái của nơi.
Chúng ta muốn tái thả để xem là first of all nó có đảm bảo về mặt an toàn cho con người, đảm bảo về thức ăn cho con gấu đấy, mà cuối cùng không quan trọng cuối cùng hơn nữa nó có đảm bảo hệ sinh thái không á. Vì chúng ta không muốn đưa con gấu vào một khu rừng nó lại phá lại, cuối cùng là gây ảnh hưởng đến những con động vật nó đang sống sinh sống ở đấy một cách yên ổn. Vì thế là cái việc đó chúng ta phải làm.
Mà theo tôi nhận biết thì cái việc đấy hiện nay chưa được làm.
Thì nếu chúng ta muốn nghĩ đến việc tái thả, chúng ta phải làm việc đấy trước.
Đánh giá xem khu rừng nào vẫn có thể đảm bảo tái thả được.
Khu nào và nếu thải thải chúng ta phải làm những bước như thế nào.
Có thể thấy, thực trạng hiện nay ở nước ta là mặc cho những nỗ lực của những tổ chức cứu hộ, bảo tồn.
Thì song song với đó, việc săn bắt, buôn bán động vật hoang dã trái phép.
Vẫn cứ tồn tại và diễn biến ngày càng phức tạp.
Tùy số lượng động vật bị buôn bán trái phép cũng có giảm đi theo các năm.
Nhưng trên thực tế, các loài đặc hữu của Việt Nam phần lớn đều đang trong tình trạng nguy cấp.
Như vọc, hổ hay tê tê.
Cá biệt, có loài đã tuyệt chủng hoàn toàn như tê giác Java.
Cái khó khăn lớn nhất đối với cái người Việt Nam mình đấy là cái vấn đề nhận thức.
Nhiều người nhìn cái con động vật nó, cái giá trị của nó trực tiếp.
Bằng thức ăn hay là bằng cái.
Những cái loại thuốc mà không phải nhìn cái giá trị của nó bằng cái khoa học.
Hay là những cái du lịch hay là những cái văn hóa.
Nên là đó là một trong những cái mà sẽ cần rất là nhiều thời gian để thay đổi.
Chúng ta phải có cái sự định hướng ngắn hạn và dài hạn.
Đối với các cái định hướng ngắn hạn để giữ được các loài động vật ở Việt Nam.
Thì chúng ta cần phải thay đổi cái thực thi pháp luật.
Thay đổi cái hệ thống pháp luật cho nó.

Sao mà thực thi nó tốt để giữ được những cái tài nguyên động vật mình đang có.
Và sau khi đó thì tất nhiên là kết hợp với các cái biện pháp giáo dục.
Để mà mang cái tính chất lâu dài để Việt Nam.
Những cái thế hệ tiếp theo thực sự là yêu động vật.
Và có cái mà hành động để bảo vệ chúng.
Trên thực tế, việc giải cứu được động vật hoang dã khỏi các vụ việc buôn bán bất hợp pháp.
Đã là một quá trình vô cùng gian nan.
Sau đó, để cứu chữa cho chúng, khôi phục bản năng tự nhiên.
Còn là một quãng đường dài hơn nữa.
Và cuối cùng, để có thể thả con vật về với tự nhiên.
Thì còn là điều vô cùng nan giải.
Bởi tỷ lệ sống sót của chúng ngoài tự nhiên là rất thấp.
Trong nỗ lực bảo tồn các loài động vật hoang dã.
Việt Nam đã thể hiện quyết tâm chung tay cùng quốc tế.
Chống lại nạn buôn bán động vật hoang dã bằng nhiều hoạt động thiết thực.
Điển hình là việc tổ chức thành công hội nghị Hà.
Nội về chống buôn bán trái pháp luật các loài động vật.
Thực vật hoang dã lần thứ ba vào cuối năm 2015.
Bên cạnh đó, việc nâng cao ý thức của người dân.
Khuyến khích giáo dục thế hệ tương lai về việc bảo tồn các loài động vật ngoài tự nhiên.
Cũng là việc làm mà các tổ chức bảo tồn hướng đến và thực hiện.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, cùng với việc đẩy mạnh việc thực thi pháp luật.
Trong chống buôn bán động vật hoang dã trái phép.
Thì các loài động vật hoang dã ở Việt Nam.
Quan tâm bảo vệ hơn để không còn loài động vật nào.
Phải đứng trước nguy cơ tuyệt chủng trong tương lai gần.
Hy vọng với những nỗ lực của các cơ quan thực thi pháp luật.
Cũng như các tổ chức phi chính phủ thì trong thời gian tới.
Nhận thức của người dân cũng sẽ được nâng cao.
Và những hành vi buôn bán động vật hoang dã sẽ chấm dứt.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần qua tại Hưng Yên.
Tổng cục Môi trường đã tổ chức chạy hè kết nối cộng đồng vì tương lai xanh.
Đây là lần đầu tiên trại hè được tổ chức với mục đích.
Nâng cao nhận thức cho giới trẻ trong việc bảo vệ môi trường.
Và không gian sống. Trại hè đã thu hút được đông đảo.
Các bạn học sinh sinh viên tham gia.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn.
Cùng chúng tôi đến với các hoạt động ý nghĩa của trại hè.
Kết nối cộng đồng vì tương lai xanh.
Trại hè được tổ chức với mục đích giúp các bạn trẻ.
Có cơ hội nghỉ ngơi sau một năm.

Giao lưu giữa các trường đại học, phổ thông trung học.
Qua việc lồng ghép cuộc thi thiết kế trại hè xanh.
Với tập huấn kỹ năng truyền thông về bảo vệ môi trường.
Các bạn trẻ có thể tự trang bị cho mình những cơ sở ban đầu.
Cho sự phát triển đúng đắn và lâu dài về ý thức.
Phát triển năng lực cá nhân, tính năng động sáng tạo.
Và các kỹ năng cơ bản trong tuyên truyền, bảo vệ môi trường.
qua những hoạt động lần đầu như thế này chúng ta sẽ giúp kinh nghiệm
Để làm sao cho những hoạt động mà nó thực sự mang lại.
Cái nghĩa thiết thực và nó thu hút được các bạn trẻ.
Đối với thế hệ trẻ, chúng ta biết được rằng là.
Những cái hoạt động mà thực sự mà mang lại cái hiệu quả.
Rồi mang lại cái niềm vui mà thu hút.
Thì là tự nhiên nó sẽ có tính lan tỏa rất cao.
Chúng ta không cần phải có bất kỳ một cái nỗ lực gì khác cả.
Tôi tin rằng là những cái hoạt động càng về sau.
Thì nó càng có sức thu hút, có sự thú vị.
Làm sao tất cả các bạn trẻ tình nguyện tham gia.
Một cách rất là vui vẻ, nó gần như là một cái hoạt động.
Một cái tự nhiên trong cái cuộc sống.
Và trong cái học tập của tất cả bạn trẻ.
Bên cạnh hoạt động thiết kế trại hè xanh.
Trại hè kết nối vì tương lai xanh.
Còn có các chương trình tập huấn về truyền thông môi trường.
Gala nghệ thuật.
Qua trại hè, những bạn trẻ tham gia.
Còn có cơ hội được trình bày những hiểu biết.
Quan điểm của mình về môi trường.
Cũng như cách ứng xử của con người đối với thiên nhiên, môi trường.
Ngày hôm nay thì chúng em mang đến đây.
Ý tưởng về việc bảo vệ môi trường.
Và nó, thực ra bọn em lấy cái ý tưởng này.
Từ cái khẩu hiệu năm học của trường chúng em.
Là học trải nghiệm sáng tạo và sống trách nhiệm yêu thương.
Mà em nghĩ là một trong những cái trách nhiệm.
Của học sinh lớn nhất bây giờ.
Đó chính là trách nhiệm bảo vệ môi trường sống xung quanh mình.
Và hôm nay thì cái hội trại của chúng em.
Thì chúng em sẽ xây dựng một bên là biển.
Và một bên là rừng, như là biển và rừng ở Việt Nam rất là tươi đẹp.
Và chúng em cũng sẽ xây dựng thêm một phần ở đầu.
Đó chính là những nguy hại mà con người đang tác động đến môi trường.
Để làm rõ rằng là môi trường của chúng ta đang đẹp thật.
Nhưng mà nếu mà không biết giữ gìn.
Thì một ngày nó sẽ bị phá hoại.
Và đến lúc đấy thì con người sẽ gần như không thể cứu vãn được nữa.
Cũng trong khuôn khổ trại hè.
Tổng cục Môi trường cũng phối hợp với Hội nhiếp ảnh Việt Nam.
Phát động cuộc thi sáng tác ảnh về môi trường. và làm việc tại Việt Nam. Anh đã từ chức
Cuộc thi về môi trường thì về nguyên tắc thì không gì mới.
Nhưng cái mới nữa nhất mà tôi cảm nhận đây đó là.
Thể lệ cuộc thi đã đề cập cả những vấn đề.

Những vấn đề chúng ta chưa làm được.
Kể cả những hạn chế mà chúng ta cần phải tiếp tục điều chỉnh.
Tiếp tục đưa ra những cái hướng.
Để cho người dân cùng nhau để chúng ta giữ gìn môi trường.
Cuộc thi sáng tác ảnh về môi trường.
Sẽ được triển khai trên toàn quốc.
Dành cho mọi công dân Việt Nam.
Mong muốn qua các tác phẩm nhiếp ảnh.
Có thể phản ánh những nét đẹp về thiên nhiên và đa dạng sinh học.
Cuộc sống con người gắn với môi trường.
những thành tiệu và những nét đẹp
Những đóng góp tích cực của các tổ chức.
Cá nhân trong xã hội.
Tham gia xây dựng, gìn giữ và bảo vệ môi trường.
Hay những nỗ lực bảo vệ môi trường.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Của các tổ chức, cá nhân và cộng đồng.
Bên cạnh đó, cuộc thi cũng mong muốn tiếp nhận.
Những tác phẩm nói lên được thực trạng môi trường.
Và tác động của ô nhiễm môi trường.
Tới đời sống và sức khỏe con người.
Cũng như phê phán những việc làm chưa tốt.
Hành vi gây ảnh hưởng xấu.
Tác động tiêu cực tới môi trường.
Với trại hè kết nối cộng đồng.
Vì tương lai xanh lần này.
Hy vọng mỗi người trong chúng ta.
Sẽ có nhận thức cao hơn về các vấn đề môi trường.
Và biến những suy nghĩ thành hành động cụ thể.
Từ đó tham gia tích cực hơn nữa.
Vào công cuộc bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị và các bạn, những hình ảnh.
Về hoạt động của trại hè kết nối cộng đồng.
Vì tương lai xanh cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Và xin được hẹn gặp lại.
Vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.